Theo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, bắt đầu từ ngày 12 tháng 3 tới đây.
Người dân ở thủ đô Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Hải Phòng và Bình Thuận.
Có thể nộp tiền vi phạm giao thông qua mạng.
Theo đó, từ ngày 12 tháng 3, cảnh sát giao thông sẽ thí điểm nội dung trên tại Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Hải Phòng và Bình Thuận.
Đây là năm địa phương có tỷ lệ xử phạt vi phạm hành chính về giao thông chiếm một nửa cả nước.
Như vậy, ngoài cách đến kho bạc nộp, người dân được lựa chọn vào cổng dịch vụ công trực tuyến quốc gia để nộp phạt qua mạng.
Cục Cảnh sát Giao thông sẽ cập nhật dữ liệu người vi phạm lên hệ thống cơ sở dữ liệu của đơn vị.
Và tích hợp với hệ thống dịch vụ công.
Từ đó người dân có thể tìm tên, lỗi vi phạm và thực hiện các bước nộp phạt trên cổng dịch vụ công trực tuyến quốc gia.
Dịchvucông.gov.vn, đồng thời lựa chọn hình thức nhận quyết định nộp phạt giấy đăng ký bằng lái tại nhà thông qua hệ thống bưu điện.
Sau khi hoàn thiện hạ tầng và dữ liệu, việc nộp phạt giao thông qua mạng sẽ áp dụng đến cảnh sát giao thông cấp huyện, cấp đội trên toàn quốc từ tháng 6 năm 2000.